Người, đó là con số người nhập cảnh trái phép và các đối tượng cầm đầu.
Đã bị lực lượng bộ đội biên phòng bắt giữ tính từ đầu năm cho tới nay.
Đặc biệt là trong tháng 7 này, có gần 2.500 đối tượng đã bị bắt giữ.
Theo báo cáo của Bộ đội Biên phòng, những người xuất nhập cảnh trái phép đều thông qua các đường dây bằng nhiều hình thức.
Các đối tượng móc nối với cư dân hai bên biên giới có mối quan hệ thân tộc, dòng tộc.
Thông thạo đường mòn lối mở, đưa dẫn người xuất nhập cảnh trái phép.
Từ ngày 26 tháng 7 vừa qua, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng đã kích hoạt toàn bộ các biện pháp cấp bách phòng chống dịch COVID-19.
Và chỉ thị số 19 ngày 24 tháng 4 năm 2020 của Thủ tướng Chính phủ về việc tiếp tục thực hiện các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trong tình hình mới.
Tăng cường lực lượng tuần tra, chốt chặn, kiểm soát trên các tuyến biên giới, đường mòn lối mở.
Phân luồng kiểm soát xuất nhập cảnh tại các cửa khẩu, ngăn chặn, phát hiện và kiên quyết không để dịch bệnh lây lan qua biên giới.